Các lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tiếp tục tăng cường phương tiện, tập trung cao độ để tìm kiếm trên cả hai khu vực máy bay Casa 212 và máy bay Su-30 MK2 gặp nạn.
Trong đó ưu tiên người và phương tiện tìm kiếm máy bay Casa 212 cùng 9 quân nhân. Tuy nhiên, thời tiết xấu đã ảnh hưởng nhiều đến hiệu quả tìm kiếm.
Vào chiều qua, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã yêu cầu các địa phương tăng cường thông báo cho các tàu cá hoạt động trên biển, phối hợp tìm kiếm với lực lượng của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn và Bộ Quốc phòng trên vùng biển Bạch Long Vĩ.
Liên quan đến vụ tai nạn xe khách thảm khốc khiến 7 người tử vong xảy ra vào sáng qua tại khu vực đèo Pren, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết từ ngày hôm nay, mọi xe khách lên Đà Lạt sẽ bị cấm đi bằng đường đèo Pren.
Như vậy, tất cả các xe khách lên Đà Lạt đều phải chuyển sang đi đường đèo Mimosa để đảm bảo an toàn giao thông cho đèo Pren đang thi công nâng cấp. Khi rời Đà Lạt thì xe khách sẽ đi bằng đường đèo Pren.
Thời gian này, đèo Prenn Đà Lạt vốn có lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông rất đông do đang trong mùa du lịch. Trong khi đó, lòng đường của tuyến đèo này lại chỉ rộng khoảng hơn 7 mét và có nhiều khúc cua gấp.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào lúc 10 giờ 30 phút ngày hôm qua 19 tháng 6, tại gần chân đèo Pren Đà Lạt đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách, khiến 6 người trên một xe cùng một công nhân vệ sinh trên đường đã tử vong tại chỗ.
Vào sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Phan Lục Sơn Long, sinh năm 1994, trú tại số 1 Ngô Quyền, phường 6, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về tội giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước với nhóm người do Nguyễn Bá Phú cầm đầu, vào ngày 6 tháng 6, Long đã cầm dao đi tìm đối thủ để xử lý.
Gặp Phú, sau khi hỏi nhà đối tượng cần tìm không được, cho rằng Phú che giấu, Long đã dùng dao chém hai nhát vào đầu Phú.
Phú được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch, tỷ lệ thương tích 19%.
Căn cứ tính chất côn đồ, coi thường pháp luật, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã truy tố Long về tội giết người.
Tuy nhiên sau khi gây án, gia đình Long đã tích cực phối hợp chữa chạy cho nạn nhân, thực hiện việc bồi thường dân sự nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Lục Sơn Long 10 năm tù.
Một đối tượng vận chuyển trái phép 4 bánh heroin đang trên đường từ Lào về Việt Nam tiêu thụ vừa bị Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa phối hợp với lực lượng chức năng nước bạn Lào bắt giữ.
Đối tượng tên Thạo Say Hơ, 40 tuổi, dân tộc Mông, trú tại tổ 4, bản Hủa Khăng, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Qua đấu tranh ban đầu, Thạo Say Hơ khai nhận đã mua số ma túy trên ở khu vực Tam Giác Vàng để vận chuyển qua biên giới xã Tén Tằn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa tiêu thụ thì bị các lực lượng chức năng hai nước phát hiện bắt giữ.
Hơn 30 triệu đồng là số tài sản mà đối tượng Nguyễn Văn Thành sinh năm 1981, có hộ khẩu thường trú tại đội 10 xã Văn Côn, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, hành nghề lái taxi trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, đã trộm cắp của một du khách nước ngoài khi đi xe taxi của đối tượng.
Sau nhiều ngày điều tra, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt được đối tượng và thu hồi tài sản trả lại cho nạn nhân.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, vào lúc 1 giờ đêm ngày 31 tháng 5 năm 2016, đối tượng Thành đã đón ông Kim Jong Gyu, quốc tịch Hàn Quốc, từ quận Nam Từ Liêm về khu đô thị Sipocha, quận Bắc Từ Liêm.
Trên đường di chuyển, lợi dụng lúc ông Kim ngủ quên vì say rượu, đối tượng đã lấy cắp 6 triệu đồng tiền mặt, chiếc điện thoại di động iPhone 6s cùng dây chuyền vàng trên cổ nạn nhân.
Sau khi trở về nhà phát hiện bị mất tài sản.
Ông Kim đã đến công an quận Nam Từ Liêm trình báo.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an quận Nam Từ Liêm đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng Thành về tội trộm cắp tài sản.
Những người hành nghề lái xe ôm cần hết sức cảnh giác khi đi làm trong đêm.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ và hoàn tất hồ sơ truy tố hai đối tượng là một đôi tình nhân về tội cướp tài sản của người lái xe ôm.
Hai đối tượng bị truy tố là Nguyễn Đức Hoàng sinh năm 1990, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội và Ngô Thị Thảo sinh năm 1992, trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Hoàng là đối tượng mới được ra tù về tội hiếp dâm trẻ em và hiện không có việc làm.
Thảo đã có chồng và hai con trai nhưng hiện đang ly thân, sống với Hoàng như vợ chồng.
Vào ngày 12 tháng 6, sau khi về thăm con trai, để có tiền về lại Hà Nội, Hoàng rủ Thảo thuê xe ôm đến chỗ vắng người rồi dí dao vào cổ, uy hiếp cướp đi xe máy và hơn 500.000 đồng cùng với chiếc nhẫn cưới của nạn nhân.
Về Hà Nội, đôi tình nhân bán xe máy và thuê nhà nghỉ sống.
Đến sáng ngày 19 tháng 6, cả hai rủ nhau về Nam Định thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định bắt giữ.
Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm, chỉ trong một thời gian ngắn, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã bắt được nhóm đối tượng là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ án cố ý gây thương tích vào đêm ngày 6 tháng 6 trên địa bàn huyện Đông Hòa.
Tối ngày 6 tháng 6, trong lúc đang ngồi chơi với nhóm bạn, anh Nguyễn Văn Hinh, chú thôn Thạch Tuân 1 bất ngờ bị một nhóm thanh niên lạ mặt dùng dao, mã tấu truy sát phải nhập viện cấp cứu.
Nhóm thanh niên này lên xe máy đến thị trấn Hòa Vinh.
Tiếp tục tấn công nhiều nhóm thanh niên địa phương đang vui chơi tại đây.
Hậu quả là anh Phan Hoàng Khánh Ren, chú thị trấn Hòa Vinh bị thương nặng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, mọi phương án kế hoạch điều tra khẩn trương được công an huyện Đông Hòa triển khai với quyết tâm là sớm điều tra làm rõ nhóm côn đồ này.
Hiện nhiều hơn và với cường độ khá mạnh. Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như là mưa lớn, lốc xoáy và gió giật mạnh. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.